Từ ngày 1 tháng 9 nhằm phục vụ người dân đến tham quan vui chơi trong thời gian tổ chức không gian đi bộ quanh Hồ Hoàn Kiếm.
Và phụ cận vào các ngày từ thứ Sáu đến ngày Chủ nhật.
Ubnd tp Hà Nội đã thành lập 78 điểm trông giữ xe với sức chứa hàng ngàn phương tiện cùng một lúc.
Đây là thông tin được Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đưa ra trong buổi giao ban báo chí do Thành ủy Hà Nội tổ chức vào chiều nay ngày 30 tháng.
Trong đó các điểm trông giữ mô tô, xe máy, xe đạp là 57 điểm.
Các điểm trông giữ xe ô tô là 21 điểm.
7 điểm trông giữ xe đạp, xe máy được bố trí trên các tuyến Hai Bà Trưng, Lý Thái Tổ, Ngô Quyền, Quang Trung, Lê Phụng Hiểu, Bà Triệu, Hàng Bài, Hàng Gai.
Với xe du lịch, xe chở khách trên 25 chỗ, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội bố trí 3 điểm trông giữ tại điểm đỗ xe Trần Khánh Dư, điểm đỗ xe Trần Quang Khải, điểm đỗ xe Phùng Hưng.
Với xe ô tô con sẽ bố trí trông giữ tại các tuyến phố như Lý Thái Tổ, Ngô Quyền, Lý Thường Kiệt, Trần Hưng Đạo, Hai Bà Trưng, Quang Trung, Lê Phụng Hiểu, Cổ Tân, Phạm Ngũ Lão, Trần Nhật Duật, Phùng Hưng, Bát Đàn, Nhà Thờ, Hàng Trống.